Kính chào quý vị khán giả, hôm nay đã là 28 tháng Chạp, ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ Tết.
Và có lẽ là nhiều người cũng giống như chúng ta là sau hôm nay thì mới bắt đầu dọn dẹp nhà cửa để chuẩn bị cho những ngày Tết.
Nhưng mà quả thật là tôi cũng hơi e ngại với tình trạng thời tiết nồm ẩm này đấy ạ.
Vâng ạ, tình trạng nồm ẩm ở miền Bắc thì chỉ kéo dài cho đến hết ngày hôm nay thôi.
Còn từ đêm nay thì khả năng sẽ là không khí lạnh tràn về, trời chuyển rét, có nơi còn có mưa rào.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 11 đến 16 độ C, vùng núi cao có nơi sẽ giảm xuống còn 7 độ C.
Vâng, lạnh một chút nhưng mà chắc chắn là sẽ có cảm giác giống với cái Tết đặc trưng của miền Bắc hơn.
Và nếu như là chúng tôi ở Hà Nội thì có thể bắt đầu dọn dẹp sớm hơn.
Thì không ít người sẽ phải chờ đến ngày mai sau một hành trình trở về quê vào cuối giờ chiều ngày hôm nay đấy ạ.